Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 3 và giải hội tụ nhiệt đới, trong những ngày vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xảy ra mưa to liên tục kéo dài trên diện rộng.
Đã gây ra thiệt hại về người và tài sản của người dân.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Theo báo cáo sơ bộ ban đầu của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Tính đến 17 h ngày 21 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã có hai người chết.
Một người mất tích, một người bị thương, 404 căn nhà bị ảnh hưởng, hơn 200 điểm bị sạt lở.
Hai mươi bốn tuyến đường liên xã bản bị sạt lở gây ách tắc cục bộ, gần 300 hectare đất nông nghiệp bị thiệt hại nặng nề.
Các huyện bị ảnh hưởng lớn nhất là Vân Hồ, Mộc Châu, Phù Yên, Bắc Yên, Mường La.
Huyện Phú Yên là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của đợt mưa lũ lần này.
Đến nay có hai người bị mất tích. Mưa lũ cũng gây thiệt hại cho 90 nhà ở của người dân.
Trong đó có 5 nhà bị vùi lấp hoàn toàn. Quốc lộ 32 Phú Yên đi Hà Nội, quốc lộ 43 đi Mộc Châu bị sạt lở, gây ách tắc giao thông.
Tuyến đường từ huyện đi trung tâm nhiều xã bị ách tắc, ba xã bị mất điện cục bộ. Tôi đã chỉ đạo các cơ sở bản là thì có vấn đề gì xảy ra thì thường xuyên báo về ban chỉ huy phòng chống lụt bão của xã để kịp thời xử lý những cái tình huống đến mức thấp nhất. Thì đặc biệt.
tuyến đường từ huyện đi trung tâm nhiều xã bị ách tắc bà xã bị mất điện cục bộ
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố đã chỉ đạo các cấp, các ngành và nhân dân.
Thực hiện phòng chống.
Khắc phục hậu quả theo phương châm bốn tại chỗ.
Đồng thời, các nhà thầu đã cho máy móc thiết bị xử lý sạt lở, đảm bảo giao thông thông suốt.
Chúng tôi đã phân công tất cả các đồng chí thường vụ phụ trách các cụm xã cũng như các đồng chí ủy viên ban chấp hành.
Là xuống ngay tất cả các xã để nắm tình hình và chỉ đạo động viên bà con.
Đồng thời là chỉ đạo các xã là kịp thời cảnh báo bà con, di chuyển bà con đến nơi an toàn để tránh lũ bão.
Đặc biệt là trong tình hình thời tiết bất thường như hiện nay.
Đầu tiên đó là phải đảm bảo an toàn tính mạng tuyệt đối cho bà con nhân dân trên địa bàn của các xã.
Đối với các xã và ở các bản có các điểm xung yếu thì đã được cảnh báo và hiện nay thì đang nắm tình hình.
Sát sao để chỉ đạo kịp thời, tránh cái thiệt hại xảy ra trong cái đợt mưa lũ này.
Hiện nay, tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Sơn La đang diễn biến hết sức phức tạp.
Mưa lớn đang tiếp tục xảy ra trên diện rộng, nguy cơ cao lũ ống, lũ quét, sạt lở đất có thể xảy ra trên địa bàn nhiều huyện.
Tỉnh Sơn La vẫn đang tiếp tục chỉ đạo công tác kiểm tra, nắm tình hình và khắc phục hậu quả.